Trước diễn biến ổ dịch COVID-19 tại Bệnh viện Bạch Mai, để ngăn chặn dịch bệnh lây lan trong cộng đồng.
Chủ tịch Ubnd tp chỉ đạo một số nội dung như sau.
Chủ tịch UBND các quận, huyện, thị xã chỉ đạo UBND xã, phường, thị trấn.
Thành lập các tổ công tác để tiến hành giả soát tất cả các trường hợp trong khoảng thời gian từ ngày 10 tháng 3 đến nay.
Bệnh nhân nội trú của Bệnh viện Bạch Mai đã ra viện, bệnh nhân ngoại trú đến khám điều trị.
Người đến thăm, chăm sóc bệnh nhân tại Bệnh viện Bạch Mai.
Sinh viên, học sinh thực tập tại bệnh viện, các y bác sĩ và nhân viên Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân chạy thận nhân tạo tại Bệnh viện Bạch Mai, cư trú hoặc tạm trú tại các xóm trọ trên địa bàn.
Các đối tượng khác liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Lập tức ra quyết định cách ly y tế đối với các đối tượng trên theo quy định.
Phối hợp với trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã lấy mẫu bệnh phẩm với các trường hợp cần thiết.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế, gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố để xét nghiệm.
Sở Y tế chỉ đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật khẩn trương xét nghiệm mẫu bệnh phẩm do Trung tâm Y tế các quận, huyện, thị xã gửi đến.
Công an thành phố chỉ đạo công an các quận, huyện, thị xã phối hợp với các đơn vị chức năng triển khai thực hiện nhiệm vụ trên.
Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai chịu trách nhiệm cung cấp đầy đủ thông tin về các trường hợp trong khoảng thời gian.
Từ ngày mười tháng 3 cho đến nay, cho Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố, lập danh sách người nhà bệnh nhân hiện đang ở trong bệnh viện.
Để chuyển đến khu cách ly tập trung của thành phố, theo kết luận của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Tại cuộc họp ngày 28 tháng 3, UBND quận huyện thị xã báo cáo kết quả tiến độ rà soát các đối tượng trên gửi về Thường trực Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố.
Qua Sở Y tế Hà Nội để tổng hợp trước ngày 16 giờ hàng ngày, yêu cầu các địa phương, đơn vị nghiêm túc triển khai thực hiện công điện.